Thịt lợn cũng như lợn giống để bình ổn thị trường trong nước. Người chăn nuôi sẽ phải đối mặt với sự cạnh tranh khốc liệt khi thịt lợn rẻ từ các nước châu Âu được nhập về.
Dịch bệnh tả lợn châu Phi đã khiến khoảng 6 triệu con lợn bị buộc phải tiêu hủy, tương đương khoảng 340.000 tấn thịt lợn, thiệt hại ước tính khoảng 12.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, dịch bệnh cũng khiến nguồn cung thịt lợn trên thị trường khan hiếm, đẩy giá thịt lợn lên cao.
Thậm chí có những thời điểm giá thịt lợn đã lên tới mức hơn 100.000 đồng một kg.
Đây là mức giá cao kỷ lục, đưa Việt Nam trở thành nước có giá thịt lợn cao nhất thế giới. Thứ nhất là các tập đoàn chăn nuôi lớn như CP, Dabaco, Mavin.
đây là mức giá cao kỷ lục đưa việt nam trở thành nước có giá thịt lợn cao nhất
Phải xác định là khi vào EVFTA là chúng ta một trong những nước là yếu thế nhất.
Bởi vì sao? Vì năng suất lao động, công nghệ quản lý, chất lượng an toàn thực phẩm, quy mô sản xuất là chúng ta đều thua kém.
Ví dụ năng suất lao động của chúng ta chăn nuôi kém 1,5 đến 3 lần so với các nước châu Âu.
Cho nên giá thành chúng ta còn cao, chất lượng chúng ta không ổn định.
Giá bán lẻ cho người tiêu dùng cao rất nhì thế giới.
Rồi hệ thống phân phối chúng ta nhiều tầng lớp quá.
Chi phí logistics của chúng ta vận chuyển từ Sài Gòn ra Hà Nội còn đắt hơn từ Ecuador về Việt Nam.
Rõ ràng tất cả cái đó nó làm cho cái sức ép đối với doanh nghiệp trong nước rất là lớn.
Theo thông tin tham khảo định kỳ về thị trường nông sản tháng 6 năm 2020 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cho thấy.
giá thịt lợn nạc giao tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
2020 tại Chicago, Mỹ, tương đương khoảng 24.055 đồng một kg.
Như vậy, so với giá cùng mặt hàng thì giá thịt lợn ở Việt Nam cao gần gấp 5 lần ở Mỹ.
Trong khi thu nhập của người dân Việt Nam thì thấp hơn người dân Mỹ rất nhiều.
Theo EVFTA, Việt Nam sẽ cắt giảm 24% số dòng thuế nhập khẩu nông sản về 0% ngay năm đầu và cắt giảm 99% sau 10 năm.
Như vậy, các ngành hàng gia cầm, chăn nuôi lợn, sữa và sản phẩm từ sữa sẽ chịu cạnh tranh nhiều nhất.
Trong khi quy mô doanh nghiệp nông nghiệp của ta chủ yếu vừa và nhỏ, chăn nuôi chủ yếu hộ gia đình nhỏ lẻ.
Giá thành sản xuất cũng cao hơn so với sản phẩm nhập khẩu.
Ngoài ra, xuất khẩu nông sản còn có thể phải đối mặt với một thách thức khác.
Đó là các nước tham gia hiệp định có thể giảm thuế suất nhưng lại nâng cao các hàng rào phi thuế quan.
Chúng ta rất ít kinh phí để bảo hộ, không phải chúng ta cho tiền trực tiếp cho nông dân.
Nhất là những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cái thứ hai là theo tôi là chúng ta phải tăng cường vấn đề là tổ chức lại sản xuất.
Quy hoạch vùng, bảo vệ môi trường sinh thái, xử lý cái chất thải của chăn nuôi.
Cái này là cái nan giải rất lớn.
Chúng ta phải giải quyết vấn đề đầu vào, đầu ra cho nó khép kín về con giống.
Về thức ăn chăn nuôi, về thuốc chữa bệnh, đỡ phụ thuộc vào nước ngoài.
Hiện nay đến 3/4 thức ăn chăn nuôi là rồi thuốc chữa bệnh chúng ta nhập.
đỡ phụ thuộc vào nước ngoài
Cái này bài toán của chúng ta là phải từng bước giải quyết.
Với những hạn chế của ngành chăn nuôi nước ta hiện nay.
Thì việc giải quyết những hạn chế này không phải là điều một sớm một chiều.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, với những sản phẩm chăn nuôi hiện nay.
Thì chúng ta rất khó có thể cạnh tranh với thế giới.
Sử dụng từ cái thức ăn về hữu cơ.
Hoặc là sử dụng những cái công nghệ thông tin trong cái lĩnh vực chuồng trại quản lý.
Thì để làm sao mà hạ cái giá thành để mà cạnh tranh được với những sản phẩm.
Của nước ngoài nhập vào, đặc biệt là đối với chẳng hạn như đối với lợn.
Nó có thể từ châu Âu, thế hoặc là đối với bò là có thể Úc, bò Úc, bò Mỹ.
Theo tôi bây giờ nên đi vào các thị trường ngách.
Những sản phẩm ngách mà chúng ta có thế mạnh.
Tôi nói ví dụ như là lợn lợn là lợn mán.
Cái thứ hai là ví dụ như vịt coi như là vịt rời.
Thế rồi những cái gia cầm cao cấp, tất cả những cái đó, gà, những cái loại gà chạy bộ.
Ta nói như vậy.
Ví dụ thế, gà leo cây đấy, tất cả những cái đó là những cái sản phẩm.
Mà rõ ràng chúng ta có thế mạnh.
Hay là lợn sữa, tất cả những cái đó.
Mà hiện nay chúng ta đang xuất khẩu lợn sữa sang Hồng Kông, một số nước.
Thế thì cái này là cái mà chúng ta không thể đấu trực tiếp được với các nước.
Mà chúng ta đi vào những cái chúng ta có thế mạnh.
Những con lợn mán có thể trọng lượng thấp hơn.
Nhưng mà thịt nó sẽ đặc biệt hơn.
Rồi chúng ta đi vào những cái loại sản phẩm chăn nuôi hữu cơ.
Đấy là xu thế của thế giới mà chúng ta phải bắt nhịp.
Vì thế giới bây giờ người ta ăn sạch, ăn có địa chỉ.
Ăn phải có trách nhiệm xã hội, bảo vệ môi trường.
Liên minh châu Âu EU là thị trường lớn với GDP đứng thứ tư thế giới.
Hàng năm EU nhập khẩu nông sản khoảng 160 tỷ đô la.
Trong khi đó, các sản phẩm nông nghiệp Việt Nam xuất khẩu sang EU.
mới đạt khoảng 5 tỷ đô la.
Rõ ràng, EU là thị trường rất lớn và hấp dẫn cho nông sản Việt Nam.
Trong đó có các sản phẩm chăn nuôi.
Ngoài ra, khi hiệp định EVFTA có hiệu lực.
Sẽ là cơ hội vàng để Việt Nam thu hút các dự án đầu tư lớn.
Từ châu Âu vào nông nghiệp.
Tuy nhiên, để nắm bắt được các cơ hội này không phải dễ dàng.
Theo đó, ngành nông nghiệp Việt Nam, trong đó có chăn nuôi.
Phải khẩn trương tổ chức sản xuất lại để tăng hiệu quả và sức cạnh tranh.
Bởi vì dù có miễn thuế nhập khẩu về.
Thì hàng nông sản Việt Nam muốn vào được châu Âu.
Vẫn cần phải vượt qua nhiều yêu cầu khác như hàng rào kỹ thuật của EU.
Về nguồn gốc xuất xứ, chất lượng sản phẩm hay vấn đề bảo hộ sở hữu trí tuệ.
AKB là một loại trái cây có xuất xứ từ vùng Tohoku.
Miền Bắc nước Nhật và thường xuyên được nhắc đến trong thơ ca và văn chương của xứ Hoa Anh Đào.
Nhờ vẻ bề ngoài đẹp mộng mơ đến không rời mắt của quả.
Trước đây, AKB là một loại quả mọc hoang dã.
Nhưng vì chúng có nhiều công dụng hữu ích cũng như vẻ đẹp bắt mắt.
Nên người dân Nhật đã đưa vào trồng trọt một cách có quy mô tại các trang trại từ 20 năm trở lại đây.
Cây Akebi có quả hình dáng giống như củ khoai lang, dày khoảng 6 đến 10 cm.
Quả AKB có vỏ màu tím, phần ruột màu trắng đục và rất nhiều hạt đen bóng.
Quả cũng mọc thành từng chùm, khi quả còn nhỏ hoặc chưa chín sẽ có màu xanh lá.
Và khi chín chúng sẽ chuyển sang màu tím và có một đường nứt vỏ, sẽ để lộ phần nhân cơm bên trong.
Hoa của AKB mọc theo chùm, một ít hồng pha chút tím với mùi hương nồng nàn có thể vươn xa.
Chỉ một vài nhánh hoa AKB có thể tạo ra một nhành hoa ngập sắc.
Giống AKB có thể trồng quanh năm và thu hoạch sau 5 đến 6 tháng trồng.
Chúng sẽ cho thu hoạch vào mùa thu tháng.
9 tháng 10. Cây AKB là giống cây.
Có khả năng kháng lạnh và chịu nhiệt mạnh mẽ.
Vỏ AKB có vị hơi cay và đắng, nhưng khi nấu lên sẽ loại bỏ được vị cay khỏi vị đắng.
Nếu ăn phần ruột thì sẽ có vị nhạt, còn ăn phần hột sẽ có vị đắng.
Khi đó để ăn phần ruột thì phải bỏ hạt đi.
Trong lúc thưởng thức, bạn sẽ cảm nhận được vị ngọt ngào mềm mại lan tỏa ngay trong miệng.
Phần vỏ AKB màu tím được sử dụng để chế biến ra rất nhiều món ăn ngon.
Bổ dưỡng như AKB tẩm bột, salad, muối dưa, mứt AKB.
AKB thịt kho.